Nhân kỷ niệm 71 năm Quốc khánh ngày hai tháng 9, chiều qua, Hội đồng xét giảm án tha tù thành phố Hà Nội.
Đã công bố giảm thời gian chấp hành hình phạt và tha tù trước thời hạn.
Cho 120 phạm nhân đang thi hành án tại các cơ sở giam giữ của Công an thành phố Hà Nội.
Tổng số phạm nhân được xét giảm án, tha tù trước thời hạn dịp mùng 2 tháng 9 năm nay tại Hà Nội là 120 phạm nhân.
Trong đó, trại tạm giam số 1 có 82 phạm nhân, trại tạm giam số 2 là 32 phạm nhân.
Đợt giảm thời gian chấp hành hình phạt và tha tù trước thời hạn dịp mùng 2 tháng 9 năm nay.
Được hội đồng xét giảm thời hạn chấp hành án phạt tù thành phố Hà Nội đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tổ chức quy trình xét duyệt giảm án, tha tù công khai, dân chủ, chính xác.
Các phạm nhân được đề xuất lên hội đồng xét duyệt thành phố để xem xét giảm án.
Là những phạm nhân mang án nhẹ, cải tạo tốt đã được ký quyết định giảm án. Bản thân tôi.

là những phạm nhân mang án nhẹ cải tạo tốt đã được ký quyết định giảm án
các phạm nhân được đề xuất lên hội đồng xét duyệt thành phố để xem xét giảm án
Các phạm nhân khác tích cực học tập, rèn luyện, lao động để được hưởng chính sách khoan hồng trong dịp Tết Nguyên đán 2019.